Liên quan đến vụ việc ông Hồ Hữu Nhân sinh năm 1980, trú tại khu trung cư Phú Mỹ Hưng, quận 7, tp hcm.
Đến siêu thị Eon City Mark Garden Plaza trên đường Tôn Giật Tiên, phường Tân Phong, quận 7.
Xưng là ban chỉ đạo quận 7 và đã to tiếng cãi vã với một bảo vệ siêu thị này vì không mua được thực phẩm.
Công an quận 7 đang củng cố hồ sơ và báo cáo vụ việc lên Ban Giám đốc Công an tp Hcm xin ý kiến chỉ đạo và xử lý.
Tại buổi họp báo cung cấp thông tin về tình hình dịch trên địa bàn tp hcm tổ chức vào chiều ngày 30 tháng 8.
Thượng tá Hoàng Đình Thạch, Phó trưởng Công an quận 7 cho biết, người đàn ông trên và người phụ nữ đi chung.
Không phải là thành viên ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín quận 7.
Người này cũng khai nhận chiếc thẻ được đưa ra thời điểm ấy là từ một người bạn cho.
Trước đó vào chiều ngày 29 tháng 8, trên mạng xã hội xuất hiện clip ghi lại cảnh ông Nhân có đi chung với một người phụ nữ.
Đã to tiếng cãi vã quát nạt với bảo vệ siêu thị ion.
Tuy nhiên, nhân viên siêu thị thông báo chỉ bán thực phẩm theo đơn đặt hàng qua online.
Vì đang trong giai đoạn giãn cách xã hội nên không đồng ý bán cho người này.
Một lúc sau ông Nhân xuất hiện yêu cầu nhân viên siêu thị bán hàng cho người phụ nữ.
Khi không mua được hàng thì ông Nhân quay sang quát nạt rồi đưa một chiếc thẻ ra dọa.
Như nội dung clip đăng tải trên mạng xã hội Facebook.